Chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị khán giả, có thể nói hiện nay trong hàng ngũ mặt trận ngoại giao hiện đại, ngoại giao học giả hay còn gọi là ngoại giao kênh 2 đã trở thành một nguồn cung cấp ý tưởng không thể tách rời của các diễn đàn đa phương ở khu vực, đồng thời trở thành một mũi nhọn trong mặt trận ngoại giao toàn diện của các nước. Ladies and gentlemen, it can be said that in the modern diplomatic front, informal diplomacy or Track 2 diplomacy has become an inseparable source of providing ideas at regional multilateral forums. It has also become a spearhead in many countries' comprehensive diplomatic front.
Và góp phần không nhỏ vào những thành công của ngoại giao kênh 2 chính là sự đóng góp âm thầm và lặng lẽ của đội ngũ công chức ngoại giao trẻ tuổi.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ và trò chuyện với một công chức ngoại giao trẻ tuổi, anh Nguyễn Đồng Anh, giảng viên Học viện Ngoại giao. Contributing greatly to the success of Vietnam's Track 2 diplomacy is a silent contribution by young diplomats. In the Vietnam Stories section today, we would like to invite you to meet with a young diplomat, Mr. Nguyen Dong Anh, a lecturer from the Diplomatic Academy of
Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam sẽ là tiểu mục Chuyện xa xứ với câu chuyện của một người dân Việt Nam đang sống và làm việc ở xa Tổ quốc. Immediately after the Vietnam Stories section will be the Far From Home section, with a story from a Vietnamese expatriate living and working far away from the motherland.
Như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi cho người thân và gia đình.
Sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
The postcard and mail section featuring messages sent from Vietnamese expatriates to their families at home will wrap up our program today. Trước tiên xin mời quý vị khán giả đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
First of all, please watch some of the notable external activities from over the past week. Nhận lời mời của Tổng.
Thống Liên bang Nga Vladimir Putin.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã có chuyến thăm chính thức Liên bang Nga từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 8 tháng 9 năm 2018.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có gần 20 hoạt động ý nghĩa ở thủ đô Moscow, thành phố Sochi và tỉnh Kaluga.
Hội đàm với Tổng thống Vladimir Putin, các cuộc hội kiến với Thủ tướng, với quyền Chủ tịch Thượng viện Nga, với Chủ tịch Duma Quốc gia Nga.
Tổng Bí thư cũng tiếp lãnh đạo chính một số đảng, một số tập đoàn kinh tế lớn của Liên bang Nga đến chào, thăm.
Tỉnh Kaluga và tham gia nhiều hoạt động ý nghĩa khác.
Trước thềm các sự kiện lớn của hai nước như kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga trong năm 2019.
Năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Liên bang Nga vào năm hai nghìn.
Chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lần này nhằm tiếp tục củng cố tin cậy về chính trị.
Tăng cường gắn bó chiến lược, nâng cao hiệu quả hợp tác giữa hai nước, khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Coi Nga là đối tác ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của mình.
Thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga đi vào chiều sâu thực chất và hiệu quả.
Trước chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, chiều 4 tháng 9, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước do đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước dẫn đầu.
Đang có chuyến thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ chia sẻ trước những mất mát.
Thiệt hại to lớn về người và tài sản của nhân dân tỉnh Attapeu do sự cố vỡ đập thủy điện gây ra.
Và tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhân dân Lào vùng bị nạn sẽ sớm khắc phục hậu quả, khôi phục sản xuất và ổn định cuộc sống.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác dân vận trong tình hình mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong muốn hai bên phối hợp chặt chẽ.
Tăng cường trao đổi về lý luận và thực tiễn, nhất là những bài học kinh nghiệm về công tác.
Dân vận của mỗi đảng, đào tạo bồi dưỡng cán bộ, hợp tác giúp đỡ lẫn nhau.
Trong đó có việc vận động, tuyên truyền giáo dục các tầng lớp nhân dân hai nước.
Nhất là thế hệ trẻ về truyền thống quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào.
Chiều mùng 6 tháng 9, tại Phủ Chủ tịch.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đại sứ đặc biệt Nhật Việt Ryotaro Sugi.
Đang có chuyến thăm Việt Nam và tham gia tổ chức Đại nhạc hội Việt Nhật hai nghìn.
Nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Năm 2018 là năm kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai nước đã và đang tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm rất có ý nghĩa.
Góp phần thúc đẩy sự hiểu biết, tin cậy chính trị và hợp tác kinh tế.
Giao lưu nhân dân Việt Nam Nhật Bản.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những đóng góp tích cực của đại sứ Ryotaro Sugi.
Cho quan hệ Việt Nam Nhật Bản trong hơn 30 năm qua.
Thông qua các hoạt động đầy ý nghĩa.
Tạo cơ sở vững chắc cho việc củng cố quan hệ hợp tác hữu nghị mật thiết và bền vững giữa nhân dân hai nước.
Trong buổi họp báo chiều 6 tháng 9 về Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2018 diễn ra vừa qua tại Hà Nội.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao.
Trưởng ban tổ chức hội nghị Bùi Thanh Sơn cho biết.
Với chủ đề chính là ASEAN thời đại 4.
Tinh thần doanh nghiệp và cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới sẽ trọng tâm hướng tới 5 vấn đề cơ bản là.
Xác định tầm nhìn mới, tìm kiếm mô hình kinh tế mới và quản trị doanh nghiệp.
Tìm kiếm động lực và mô hình kinh doanh mới.
Doanh nghiệp với cách tiếp cận mới đối với quản trị toàn cầu và khu vực.
Phát triển cơ sở hạ tầng thông minh, đào tạo kỹ năng, việc làm, khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Dự kiến sẽ có hơn 900 đại biểu tham dự từ 43 quốc gia tham gia vào 53 phiên họp chính thức.
Và 35 phiên thảo luận cộng đồng tại diễn đàn.
Theo đó, phiên khai mạc toàn thể sẽ diễn ra vào ngày 11 tháng 9.
Sáng ngày 6 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Và Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam phối hợp tổ chức.
Lễ trao tặng huân chương của Nhà nước và Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cho các tập thể và cá nhân của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Thượng tướng Trăn Sạ Mòn Trăn Nha Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã tham dự buổi lễ.
Tại buổi lễ, Thượng tướng Chăn Sạ Mòn Chăn Nha Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã trao quyết định khen thưởng.
Huân chương cho 69 tập thể và 22 cá nhân thuộc Quân đội Nhân dân Việt Nam đã có nhiều thành tích.
Đóng góp quan trọng, góp phần củng cố tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Tình đoàn kết đặc biệt toàn diện giữa nhân dân và quân đội hai nước Việt Nam, Lào.
Trong tuần qua và sau đây xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với một giảng viên của Học viện Ngoại giao, anh Nguyễn Đồng Anh, trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. You have watched the highlights of the past week. Now I would like to invite you to meet a lecturer from the Diplomatic Academy of Vietnam, Mr. Nguyen Dong Anh, in the Vietnam Story section. Nhà giáo Nguyễn Đồng Anh quê ở Hiệp Hòa, Bắc Giang.
Là đại biểu đại diện Việt Nam tại hội nghị phát triển thường niên của hãng Apple.
Tại San Francisco, Mỹ tháng 6 năm 2016.
Đại biểu đại diện Việt Nam tại Hội nghị Phát minh Truyền hình Thế giới.
Tại Jerusalem tháng 3 năm 2017.
Đại biểu đoàn Việt Nam tham dự Liên hoan Thanh niên Thế giới lần thứ 19.
Sochi, Liên bang Nga tháng 10 năm 2017.
Anh là một trong những giảng viên trẻ tích cực làm nên bản sắc sinh viên ngoại giao.
Là giảng viên giảng dạy và nghiên cứu truyền thông, báo chí và thông tin đối ngoại Học viện Ngoại giao.
Phó Bí thư Đoàn Thanh niên Bộ Ngoại giao, Bí thư Đoàn Thanh niên Học viện Ngoại giao.
Phó Chủ tịch Công đoàn Học viện Ngoại giao.
Xin chào anh, lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn anh đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng, được biết anh là tác giả của đề án Ngoại giao minh bạch.
Một trong số 19 đề án được trao giải trong cuộc thi sáng kiến phòng chống tham nhũng Việt Nam.
Vào năm 2014 do Ngân hàng Thế giới và Thanh tra Chính phủ phối hợp tổ chức.
Vậy thì anh có thể nói qua một chút về đề án của anh được không ạ?
Vâng, xin chào chị và chào khán giả của truyền hình nhân dân ạ.
Về cái đề án này thì xin phép được nói qua một chút.
Đó là tiền thân của cái chương trình này là chương trình Sáng kiến Việt Nam.
Thế tổ chức được một thời gian thì Ngân hàng Thế giới và Thanh tra Chính phủ.
Quyết định đổi tên để nhấn mạnh cái tầm quan trọng của cái công tác phòng chống tham nhũng.
Trong cái giai đoạn hiện nay thì họ đổi tên thành chương trình sáng kiến phòng chống tham nhũng Việt Nam.
Và thực hiện trong 3 năm liên tục.
Mỗi năm thì có hàng trăm đề án gửi về để dự thi.
Thế thì năm 2014 thì đề án của chúng tôi là một trong 19 đề án mà đạt giải.
Tức là được gọi là sáng kiến đấy.
Tên của đề án thì tôi vẫn còn nhớ là P33 ngoại giao minh bạch.
Thế đối với dự án chúng tôi thì.
Chỉ có mấy thầy trò thôi, năm bảy thầy trò.
Có mình tôi là thầy, còn năm bạn là sinh viên năm thứ hai của Học viện Ngoại giao.
Khoa truyền thông và văn hóa đối ngoại.
Thế thì sau khi tham gia và đạt giải.
Thì chúng tôi được Ngân hàng Thế giới và Thanh tra Chính phủ.
Vừa bảo trợ về mặt thông tin.
Nhưng mà cũng vừa tài trợ một cái số tiền.
Là gần 300 triệu để thực hiện cái đề án đó tại Học viện Ngoại giao.
Vâng, nhưng mà tôi tò mò không biết được rằng là điểm nhấn của đề án là gì ạ?
Trong đề án thì có rất là nhiều các hạng mục.
Và chủ yếu thì nó là một cách tiếp cận của giới trẻ.
Đối với một cái đề tài rất là gai góc, rất là hóc búa, tham nhũng.
Cái điểm nhấn của cái đề tài chúng tôi là tăng cường nhận thức về mặt truyền thông.
Cho các bạn trẻ về cái môi trường làm việc của ngành ngoại giao.
Của cán bộ ngoại giao.
Và cho thấy rằng là cái cách làm việc ở trong bộ chúng tôi là rất là minh bạch.
Nhưng mà cũng có những cái điểm mà muốn công chúng.
Cũng như là muốn người dân.
Có thể hiểu rõ hơn và hiểu tốt hơn về ngành của mình.
Thế thì nói nhiều nói hay thì cũng không bằng sản phẩm.
Thì cái điểm nhấn của cái dự án ngoại giao minh bạch.
Là một cái sản phẩm gọi là một cái ứng dụng di động, một cái app.
Chắc là các bạn cũng có thể xem.
Một cái app gọi là ngoại giao minh bạch.
Thì nó mô phỏng một cái việc xếp hàng để xin visa.
Một cái phòng lãnh sự, một cái sứ quán ở Việt Nam thôi.
Thế thì bình thường thì mọi người vẫn xếp hàng theo lề theo lối.
Thế nhưng mà cái đồ họa thể hiện rằng là thi thoảng thì có người lại nảy ra một cái đồng tiền.
Chẳng hạn. Thế thì đấy là khi mà tham nhũng hay là cái sự minh bạch.
Nó có thể là nó bị tác động tiêu cực, đúng không ạ?
Thế thì khi mà nảy ra một cái đồng tiền ở trên màn hình.
Thì người chơi sẽ gạt cái người đó ra.
Và khiến cho họ trở về cái vị trí cũ.
Họ không được nhảy cóc nữa và họ không được chen ngang nữa.
Thế thì đấy là một cái thông điệp.
Thế thì dự án của chúng tôi thì về truyền thông.
Và có một cái sản phẩm là điểm nhấn của cái dự án.
Bên cạnh cái điểm nhấn mà anh vừa nhắc tới.
Và tôi cho rằng có lẽ đấy cũng là một điểm.
Anh rất là tâm đắc đối với cái đề án của mình.
Thì còn có một điểm nữa đó là một cách tiếp cận mới mẻ.
Để có thể phát huy được thế mạnh của ngoại giao nhân dân.
Trong kỷ nguyên kỹ thuật số và mạng xã hội.
Anh có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Thực ra thì cái khái niệm ngoại giao nhân dân là một cái khái niệm rất là mở.
Mọi cái đơn vị cũng như là mọi cá nhân.
Đều có thể trở thành chủ thể của ngoại giao nhân dân.
Chắc là cái này thì các bạn cũng biết rồi.
Thì trong cái cách tiếp cận của chúng tôi thì.
Mọi người cứ nghĩ nó là một cái gì đó ghê gớm, đúng không ạ?
Tham nhũng rồi minh bạch, nhạy cảm và ghê gớm.
Thế nhưng mà cái điểm mới mẻ.
Và cái mà có thể phát huy được cái lợi thế của giới trẻ.
Trong cái giai đoạn hiện nay.
Đấy chính là cái công nghệ kỹ thuật số.
Ví dụ như là nếu như chúng tôi in một cuốn sách.
Thì cái khả năng mà tiếp cận được các bạn.
Tiếp cận được nhận thức.
Có thể để truyền tải được cái thông điệp truyền thông đến công chúng ấy.
Nó sẽ hạn chế hơn hoặc nó sẽ không thức thời.
Bằng việc là chúng tôi thiết kế một cái ứng dụng.
Nó rất là trendy, tức là nó rất là thức thời.
Và vừa là ứng dụng nhưng mà lại vừa là trò chơi nữa.
Tức là bạn hoàn toàn có thể chơi.
Mỗi cái trò chơi như thế bạn có ba mạng.
Thế thì bạn có thể là move.
Người ta di chuyển những cái người xếp hàng đó, đúng không ạ?
Thì nó là một cái cách tiếp cận mà ở thời điểm đó nữa.
Sau cái cơn sốt mà Flappy Bird ấy.
Thì ví dụ chúng tôi thiết kế cái trò chơi đó.
Với cái đồ họa thì nó cũng khá là tương đồng.
Đơn giản nhưng mà cái thông điệp thì rất là mạnh mẽ.
Thế thì tôi nghĩ là phát huy được cái lợi thế là gì ạ?
Trẻ, thông điệp thì có lẽ là có một chút gì đó sáng tạo.
Phải tự nhận là như vậy.
Nhưng mà nó khác biệt đi một chút.
Thế thì đó là những cái điểm mà chúng tôi rất là tự hào.
Như anh vừa chia sẻ thì thực hiện đề án với những học sinh của mình.
Anh giảng dạy và cũng như là hỗ trợ cho việc mà các em tham gia vào các hoạt động.
Dần dần sau này thì trở thành những người bạn.
Có thể chia sẻ với nhau rất nhiều thứ.
Vậy thì anh đánh giá.
Như thế nào về thế hệ trẻ?
Về thế hệ sinh viên của Học viện Ngoại giao.
Mà rất có thể sau này các em sẽ trở thành những nhà ngoại giao của đất nước.
Trước đây thì Học viện Ngoại giao thì chỉ đào tạo giới hạn.
Các bạn làm trong ngành đối ngoại.
Thế nhưng mà ngày nay thì khi mà đào tạo cho nhu cầu của xã hội thì có.
Thì chúng tôi đào tạo đa ngành.
Đào tạo cả về luật quốc tế.
Rồi quan hệ quốc tế là ngành chính.
Kinh tế quốc tế.
Và bây giờ là cả truyền thông quốc tế nữa.
Thì sau này các bạn ấy ra trường thì sẽ có rất là nhiều lựa chọn.
Không chỉ làm trong ngành ngoại giao.
Tôi đã ở ngoại giao được 8 năm rồi.
Đã được làm việc với khá là nhiều thế hệ của các bạn sinh viên.
Và cũng lại may mắn khi mà không chỉ là làm việc trong lớp học.
Mà còn được cộng tác trong những cái dự án như chúng ta vừa chia sẻ.
Và tôi cũng tham gia công tác đoàn nữa.
Được tham gia với nhiều thế hệ các em sinh viên.
Thì phải công bằng mà nhìn nhận là gì?
Ngoài việc là có một cái đầu vào rất là tốt.
Thì trong cái quá trình học tập rèn luyện thì.
Cái mà đáng trân trọng nhất và tôi nghĩ là.
Một cái đặc tính, một cái rất là tuyệt vời.
Của các bạn sinh viên ngoại giao đấy là.
Khá là ngoan, hiền lành, có thể phản biện.
Thế nhưng mà các bạn ấy biết nhận ra được là.
Điều gì là đúng và bạn ấy có thể học được gì.
Có thể phát triển được gì.
Và bạn ấy biết hiểu được ý của các thầy cô là muốn tốt cho mình.
Cho nên là trong cái quá trình đó làm việc thì.
Có thể là giỏi và không giỏi thì nó là từng con người một.
Thế nhưng mà trong cái quá trình làm việc và hợp tác.
Mà các bạn ấy thể hiện được những cái tình cảm.
Cũng như là cái.
Cái sự ngoan ở đây là nó thể hiện ở cái tính cách.
Rồi cái cách làm việc.
Các bạn ấy rất là hiện đại, rất là văn minh.
Và nó cũng tạo cho chúng tôi, những người làm thầy.
Rồi các cán bộ nghiên cứu ở trong học viện.
Một cái cộng đồng mà rất là năng động.
Nhưng mà cũng rất là thoải mái, rất là vui vẻ.
Thì đó là cái mà khiến cho chúng tôi có thể là gắn bó lâu dài.
Còn rất nhiều điều nữa có thể nói về sinh viên của ngoại giao.
Nhưng mà cái ấn tượng nhất và vẫn luôn đọng lại cho mình.
Nó là cái tình cảm cũng như là cái con người.
Cái tư chất của các bạn sinh viên ngoại giao.
Nó nằm ở cái đó.
Vâng, là một đại biểu trẻ đại diện cho Việt Nam.
Tham dự rất là nhiều hội nghị cũng như là liên hoan quốc tế.
Tại nhiều nước trên thế giới.
Vậy thì theo anh, nếu như nhìn rộng ra.
Thì thế mạnh ngoại giao nhân dân của chúng ta là gì ạ?
Xin chia sẻ với bạn một chút.
Là những cái hội nghị và hội thảo mà tôi được đi.
Thì chủ yếu là thiên về.
Ví dụ như là phát minh ngành truyền hình.
Hay là thiên về festival.
Liên hoan thanh niên thế giới.
Thì thường là được giao lưu.
Với các bạn trẻ, các nhà nghiên cứu trẻ.
Thế thì tôi thấy.
Thế mạnh của chúng ta hiện tại nó cũng là cái thế mạnh chung.
Nhưng mà không còn được lâu nữa.
Đấy là phần lớn dân số của chúng ta.
Vẫn còn khá là trẻ.
Và trẻ thì nó đi kèm với cái gì?
Nó đi kèm với sức khỏe.
Nó đi kèm với sự năng động.
Nó đi kèm với ham hiểu biết.
Ham tìm hiểu, ham tìm tòi.
Ví dụ như là khi tôi đi Israel, Jerusalem.
Xong ngày hội thảo Jerusalem.
Thì tôi có thể tự vác ba lô.
Tôi đi đến cao nguyên Golang.
Tôi xem là cái cuộc chiến.
Hay cái biên giới ngã ba Syria, Jordan.
Nó diễn ra như thế nào.
Tôi gặp một người dân tộc thiểu số.
Grus, bán mật ong và bán táo rừng.
Thì tôi cũng dừng lại, tôi giới thiệu.
Là mình đến từ Việt Nam thôi.
Chứ cũng trông không nói được câu chuyện gì dài.
Thế nhưng mà ít nhất thì.
Nếu tôi không đến thì họ sẽ không biết là.
Có một người Việt Nam.
Ở một cái vùng như thế.
Đến một cái nơi như thế.
Bản thân tôi thì tôi có trải nghiệm là.
Nếu tôi không đến đây thì tôi sẽ không được gặp.
Một cái người dân tộc thiểu số.
Của một cái vùng mà rất là lạ.
Ở đây thì quay trở lại câu chuyện là.
Ngoại giao nhân dân thì nó là một khái niệm mở.
Nó là cái cách tư duy và nhìn nhận của mỗi người.
Thế thì tôi nghĩ rằng thế mạnh.
Là nằm ở cái sự.
Ham hiểu biết của chúng ta.
Chúng ta chưa biết thì chúng ta còn muốn học.
Còn muốn chia sẻ, còn muốn tìm hiểu.
Còn muốn khám phá và trong cái quá trình đó.
Thì chúng ta sẽ truyền tải hình ảnh.
Của Việt Nam, đúng không ạ? Đất nước.
Con người, chính bản thân chúng ta.
Qua câu chuyện, qua cái sự.
Tìm tòi khám phá của mình.
Tôi nghĩ đấy là thế mạnh. Như anh vừa chia sẻ thì trong cái quá trình.
Tìm tòi khám phá.
Và thậm chí là mang hình ảnh.
Của Việt Nam đến bạn bè thế giới.
Thì tôi không biết là anh có những cái kỷ niệm nào.
Đáng nhớ, thực sự sâu sắc và khó quên.
Mà anh có thể chia sẻ cho quý vị khán giả của truyền hình nhân dân.
Bạn hỏi một cái là.
Bao nhiêu kỷ niệm đẹp là nó ùa về. Đó.
Tại vì vừa mới nói về câu chuyện ở.
Israel nên tôi cũng rất là nhớ.
Câu chuyện đó là lần đầu tiên tôi được phỏng vấn.
Trên truyền hình của người Do Thái.
Thì cái ngôn ngữ Do Thái là ngôn ngữ.
Hebrew nó là cái loại ngôn ngữ.
Mà cổ nhất thế thì rất là lo. Đương nhiên là.
Mình thuộc lòng cái gọi là.
Cái lý thuyết về việc là phỏng vấn thì đương nhiên.
Là chỉ là dưới tư cách cá nhân thôi, còn mình.
Không đi theo tư cách của cơ quan.
Của công việc, về câu chuyện là.
Trải nghiệm của bạn ở đây là gì? Thế nhưng cũng vẫn hơi.
Lo lắng, kỷ niệm đấy hơi lo lắng là bởi vì.
Khi hỏi thì họ hỏi bằng tiếng Anh.
Nhưng mà họ sẽ phụ đề tiếng Hebrew lên.
Và họ dìm cái tiếng phỏng vấn xuống.
Và họ nói rằng là anh cứ nói đi.
Thế thì tôi cũng hơi lo lắng là bởi vì.
Nhỡ chẳng may mình nói tiếng Anh thì không có.
Cái gì liên quan đến chính trị cả.
Không có cái gì gọi là nguy hiểm cả.
Và hoàn toàn dưới tư cách cá nhân.
Thế nhỡ nhưng mà chẳng may.
Bạn lại không được thân thiện chẳng hạn, đúng không ạ?
tức là bạn phóng viên không được thân thiện chẳng hạn
Khi mà phụ đề bạn ấy lại.
Có thể bẻ lệch cái lời nói đấy đi một tí.
Nên là rất là lo lắng.
Và trong cái quá trình mà được phỏng vấn đấy.
Thì cũng ngay lập tức là nói với bạn phóng viên là.
Trước khi phát thì cho mình xem trước.
Qua một bản và mình cũng lân la.
Ngày hôm đó dựa vào trên các mối quan hệ.
Thôi thì tôi quen vợ của.
Một cái giám đốc của cái studio Warner Bros.
Ở Anh thì cũng ở thời điểm đó là cùng đi.
Hội thảo. Thế thì bà ấy cũng biết tiếng Hebrew.
Thì xem cái phóng sự mà họ.
Gửi trước khi phát sóng thì tôi có nhờ.
Một bên thứ ba nữa xem hộ.
Đúng như những gì mình nói thì mình mới ok lại là.
Bạn ơi, bạn có thể phát sóng được.
Thì đấy là một cái trải nghiệm mà vừa liên quan.
Đến cái ngành nghề.
Cái lĩnh vực mình quan tâm và nó cũng.
Rất là gần gũi với cái bối cảnh mà mình.
Lại đang được phỏng vấn. Xin cảm ơn những chia sẻ.
Của anh về những kỷ niệm tôi nghĩ là rất rất là.
Đáng nhớ và thực ra cũng rất là thú vị.
Truyền cảm hứng cho mọi người. Thưa anh, tham dự.
Chương trình ngày hôm nay của chúng ta còn có rất là nhiều.
Những bạn sinh viên đến từ các trường đại học khác nhau.
Và lúc này thì chắc hẳn là các bạn đang rất muốn đặt câu hỏi.
Dành cho anh. Không biết là anh đã sẵn sàng chưa ạ?
Tôi rất là sẵn sàng rồi.
Vâng, xin được mời những câu hỏi.
Từ các bạn sinh viên ạ. Xin mời bạn.
Chào anh ạ, em là Linh.
Sinh viên năm 2 trường Đại học Luật Hà Nội ạ.
Sau đây em có một câu hỏi muốn dành cho anh ạ.
Anh là một công chức của ngành ngoại giao.
Vậy thì không biết những giá trị.
Mà ngành ngoại giao đem lại cho anh là gì ạ?
Cảm ơn bạn Linh.
Không biết là bạn hỏi câu này thì.
Có nhằm mục đích là thi vào công chức.
Ngành ngoại giao sau 2 năm nữa hay không?
Nhưng mà ngành ngoại giao thì không chỉ là.
Tuyển mỗi sinh viên ngoại giao đâu.
Có thể là tuyển cả sinh viên luật quốc tế.
Bởi vì là có một cái tỷ lệ nhất định.
Là các bạn ở các trường khác.
Thế thì rất hy vọng là câu trả lời.
Mà tôi mang đến cho bạn sau đây.
Sẽ góp phần làm cho bạn có thêm động lực.
Để thi làm công chức của ngành ngoại giao.
Trong những năm tới.
Để trả lời cho câu hỏi của bạn thì.
Thực tế là buổi nói chuyện ngày hôm nay.
Từ đấy đến giờ tôi chia sẻ thì.
Cũng phần nào truyền tải được những cái.
Thông điệp về giá trị mà ngành ngoại giao.
Mang lại cho bản thân tôi.
Ví dụ như cơ hội được giao lưu.
Với các bạn bè quốc tế, cơ hội được trải nghiệm.
Giúp cho bản thân tôi trưởng thành nhiều hơn.
Và ở trong ngành ngoại giao thì tôi được học.
Từ những người mà những người thầy, những người bạn.
Những người đồng nghiệp rất là giỏi.
Và thực sự là rất là tâm huyết.
Có những con người mà thực sự là.
Truyền cảm hứng ở trong ngành ngoại giao.
Từ những bác mà cán bộ đã về hưu.
Cho đến những cái bạn trẻ.
Ngay cả từ nãy đến giờ tôi chia sẻ.
Được ở trong ngành ngoại giao.
Và đặc biệt là ở Học viện Ngoại giao nữa.
Chính các bạn sinh viên cũng là những người.
Mà khiến cho tôi có thêm năng lượng.
Thêm những cái gọi là sức sống.
Cũng như là những cái kinh nghiệm.
Những cái trải nghiệm, những cái kiến thức rất là bổ ích.
Và tôi có thể khẳng định là.
Những giá trị đấy thì không đo đếm bằng tiền bạc.
Cũng không đo đếm bằng.
Những cái vật chất.
Thế nhưng mà nó.
Là những cái động lực.
Và tôi nghĩ rằng là mình có thể tiếp tục.
Cống hiến và gắn bó trong ngành ngoại giao này.
Một thời gian rất lâu nữa.
Xin cảm ơn anh.
Không biết là còn có bạn.
Trẻ nào muốn trở thành đồng nghiệp của nhà ngoại giao.
Trẻ Nguyễn Đồng Anh trong tương lai không?
Xin mời bạn.
Chào anh, em là Quân, em có câu hỏi cho anh như thế này.
Theo anh là thanh niên hiện nay.
Cần chú trọng và phát huy điểm nào để trở thành.
Cầu nối cho đối ngoại nhân dân.
Hiện nay. Em cảm ơn.
Cảm ơn câu hỏi của em ạ.
Để trả lời cho câu hỏi.
Của em thì.
Thực ra thì không có cái gì to tát lắm đâu.
Tôi nghĩ rằng là.
Nên bắt đầu từ những việc rất là nhỏ.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Của em thôi. Đấy là.
Kết nối, giao lưu thật nhiều.
Ngoại giao mà, đối ngoại mà.
Thì mình phải mở mang ra và mình chia sẻ với mọi người.
Kết bạn và một trong những cái cách.
Mà cụ thể nhất đấy là.
Em có thể tham gia các cái tổ chức xã hội.
Ví dụ như là trong trường và sau đó.
Thì mình mở rộng ra bên ngoài.
Mình tăng cường trải nghiệm.
Thậm chí là khi em đi du lịch.
Khi em đi phượt.
Em cũng có thể làm quen với những người bạn nước ngoài.
Và trong cái quá trình mà.
Em giao lưu đó, em trải nghiệm đó.
Thì em sẽ tự có được cho mình.
Những cái bài học sẽ tự nhận ra.
Những cái giá trị nào là nó cần thiết.
Trong cái cuộc sống hàng ngày.
Thế còn khi mà em đã học xong rồi.
Em ra trường đi làm.
Thì tự những cái trải nghiệm mà em có.
Trong cuộc sống đó nó sẽ hỗ trợ cho bản thân em.
Cũng như là góp.
Một cái phần trong cái.
Việc mà tạo thành những cái cầu nối.
Vô hình trong cuộc sống hàng ngày.
Để mà đóng góp cho đất nước.
Một cái lời khuyên nữa.
Học thêm một vài ngoại ngữ.
Nếu như mà ở Bách Khoa mình rất là giỏi.
Một loại ngôn ngữ rồi, ngôn ngữ máy tính.
Ngôn ngữ trí thông minh nhân tạo.
Đúng không ạ? Bây giờ chúng ta đang nói rất nhiều.
Thế nhưng mà mình vẫn có thể học thêm.
Những cái loại ngôn ngữ khác nữa.
Thì tôi nghĩ đấy là những việc làm rất cụ thể.
Để có thể biến em trở thành.
Một cái tài sản quý giá trong cái công tác.
Ngoại giao nhân dân của Việt Nam.
Xin cảm ơn những chia sẻ của anh Nguyễn Đồng Anh.
Cảm ơn những câu chuyện rất thú vị.
Mà anh đã đem đến trường quay ngày hôm nay.
Cảm ơn anh đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Và chúc anh sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Cảm ơn bạn rất là nhiều.
Cảm ơn khán giả.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục.
Chuyện Việt Nam tiếp theo chương trình.
Xin mời quý vị khán giả cùng đến với.
Tiểu mục Chuyện xa xứ qua câu chuyện.
Của một người Việt Nam đang sống và làm việc.
Ở xa Tổ quốc.
Just enjoyed our Vietnam Stories section. Coming up next, we would like to invite you to watch the Far From Home section with a story from a Vietnamese.
Expatriate who has been living and working far away from home. Trên con phố Garden Grove ở phía bắc quận Cam, California.
Từ hơn 7 năm qua.
Có một địa chỉ đã trở thành nơi quen thuộc.
Đối với cộng đồng người dân Việt Nam.
Tại khu vực này.
Tại đây, những người dân Việt Nam đang sinh sống.
Và làm việc tại California.
Có thể đến học nhiều bộ môn nhảy khác nhau.
Những điệu nhảy ấy như hòa nhịp.
Vào cuộc sống của cộng đồng bà con nơi đây.
Đặc biệt là các bạn trẻ.
Và rất nhiều thế hệ người Việt Nam thứ hai.
Tại Hoa Kỳ.
Because my friend invited me, but then I saw what they were doing and I got very interested and decided to join. I mean, he's a very good teacher. He like leads very well and he has helped me through a lot and he has helped me grow. What I feel when I see like a lot of Vietnamese people here, I seem to get along with them more than like my own culture. So yeah, I have a lot of fun here with everyone.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý.
Và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook.
Truyền hình Nhân dân.
Truyền hình nhân dân.
Hoặc địa chỉ email.
Tạp chí gna gmail com.
At tapchidn@gmail.com.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình tiếp theo.